Kỳ thi vào tháng 6 tới đây thì cách đây 2-3 tuần trước em cũng đã đến công an huyện để làm căn cước công dân.
Tuy nhiên nó có một vài sai sót và em chưa nhận được. Các anh bên công an đã gọi điện về cho gia đình em và cũng bảo em đến làm lại.
Em thấy làm nó cũng rất là nhanh gọn.
Thực tế, đối với học sinh ở vùng sâu, vùng xa, việc tiếp cận thông tin tuyển sinh chung vốn đã gặp những hạn chế nhất định.
Thì việc tiếp cận những thông tin tuyển sinh mà các em cần như hướng nghiệp, dạy nghề sau khi tốt nghiệp phổ thông lại càng không dễ dàng.
Quá trình triển khai tuyển sinh của trường chúng tôi trong những năm gần đây thì phát hiện ra là các em thí sinh, học sinh ở các cái vùng sâu, vùng xa.
Đặc biệt là các cái tỉnh miền núi, Trung Du và thậm chí là xa nữa là các cái nơi mà gọi là cái thí sinh yếu thế.
Thì rất khó tiếp cận được thông tin của các.
Trường và các cơ sở đào tạo, đặc biệt là cái khối giáo dục nghề nghiệp, tức là các trường cao đẳng và các trường trung cấp.
Thì các em rất ít thông tin và thậm chí là không có thông tin.
Mà hiện nay theo tôi được biết thì Bộ Giáo dục Đào tạo cũng hàng năm đều có những cái gửi thông tin bằng thông qua cái kênh chính thức của mình.
Thông qua các cái sở giáo dục đào tạo để triển khai các cái cuốn là những cái thông tin của tuyển sinh đại học cao đẳng đến các thí sinh.
Nhưng thực tế đấy cũng chỉ là cao đẳng ở khối sư phạm.
Còn cả nước chúng ta có cả trên 300 trường cao đẳng hiện nay là rất khó tiếp cận thông tin.
Vì vậy mà nếu Bộ Công an triển khai đẩy mạnh cái làm gọi là cái số định danh cá nhân cho các công dân nói chung.
Và cho các thí sinh năm nay dự thi và dự thi vào đại học cao đẳng thì tôi cho rằng đây là một cái kênh nữa tiếp cận rất là tốt.
Và tôi hình dung là nếu các em thí sinh có được cái mã định danh cá nhân.
Thì cái gọi là quản lý nhà nước và đồng thời là triển khai các cái liên quan đến tuyển sinh.
Đối với các em năm nay là sẽ thuận tiện hơn rất nhiều.
Vâng, thực tế cho thấy là việc cấp căn cước công dân và tài khoản định danh cho các em học sinh.
Đặc biệt là các em ở tại vùng sâu vùng xa thì còn gặp nhiều khó khăn.
Do điều kiện kinh tế không phải gia đình nào là cũng có điện thoại thông minh.
Hoặc là tình trạng người dân không đăng ký tạm trú tạm vắng.
Đã khiến cho lực lượng công an phải mất nhiều thời gian trong việc xác minh và đối chiếu thông tin.
Xác định các em học sinh là đối tượng ưu tiên cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử.
Công an huyện Đầm Hà đã phối hợp với xã, thị trấn và ngành giáo dục.
Để giả soát, lập danh sách, phân công cán bộ liên lạc tới từng gia đình.
Hướng dẫn người dân tới cơ quan công an làm thủ tục. Để nâng cao cái hiệu quả để cấp cái căn cước công dân tài khoản định danh điện tử thì chúng tôi xác định là phải huy động toàn bộ cán bộ, nhất là phát huy cái vai trò các cán bộ phụ trách các địa bàn và yêu cầu trưởng công an các xã thị trấn là đối với từng cảnh sát khu vực, công an phụ trách xã giao phụ trách các cái thôn, yêu cầu là các đồng chí phải hoàn.
Từ kết quả thực hiện hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và cấp căn cước công dân gắn chip trong năm 2021.
Hiện nay, 100% các thủ tục hành chính liên quan đến thông báo lưu trú.
Cá nhân tổ chức có nhu cầu lưu trú trên địa bàn.
Huyện Đầm Hà có thể thực hiện trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và đây chính là một cách để rút ngắn khoảng cách trong tiếp cận dịch vụ công.
Đối với các em học sinh nói riêng và người dân nói chung.
Tài khoản định danh điện tử sẽ giúp công dân không phải thực hiện các thủ tục.
Tại cái cơ quan công an hoặc là những cái cơ quan nhà nước khác.
Khi đi làm các thủ tục hành chính không phải đến trực tiếp cơ quan.
Để thực hiện thông qua các dịch vụ công mức độ 4, mức độ 3.
Để quá trình thực hiện xác thực cái thông tin trên môi trường điện tử.
Và cái tài khoản định danh điện tử sẽ được Bộ Công an.
Thông qua việc kết nối với các cơ quan dữ liệu chuyên ngành, các bộ ngành.
Để thực hiện xác thực thông tin và đảm bảo được thông tin tài khoản của người dân.
Về định danh điện tử là chính xác nhất.
Với đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ việc chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Còn gọi là đề án 06 của chính phủ.
Tất cả các lĩnh vực.
Trong đó có lĩnh vực đào tạo đều theo xu hướng này.
Số hóa tối đa để có thể tiếp cận và thực hiện các hoạt động hoàn toàn trên môi trường điện tử.
2 năm đại dịch Covid vừa ảnh hưởng đến toàn cầu cũng như cả nước chúng ta.
Thì ngay bản thân trường chúng tôi đã triển khai và chuyển đổi số rất là mạnh.
Và qua cái chuyển đổi số, chúng tôi rút ra một cái kinh nghiệm đó là.
Ứng dụng công nghệ thông tin tiếp cận với thí sinh là một con đường tất yếu.
Bởi vì thực tế ra.
Nếu một nhà trường bộ.
Phận tuyển sinh hay là cái đơn vị thực hiện nhiệm vụ tuyển sinh của một nhà trường.
Thì không có đủ số người để đến tiếp cận trực tiếp đến từng thí sinh.
Hoặc từng trường trung học cơ sở hay trung học phổ thông được.
Mà mỗi một năm chỉ tiếp cận được một số lượng nhất rất rất hạn chế.
Vì vậy khi mà chuyển đổi số thì công nghệ thông tin sẽ giúp cho nhà trường như trường chúng tôi.
Tiếp cận đến thậm chí là từng thí sinh một.
Đề án 06 được triển khai trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Kết nối với các nền tảng khác.
Giúp khai thác tối đa hiệu quả.
Góp phần thúc đẩy chuyển đổi số.
Xây dựng chính phủ số, công dân số, kinh tế số.
Giúp công tác quản lý thống nhất, tập trung, minh bạch, thuận lợi, tiết kiệm và hiệu quả nhiều mặt.
Và với việc kết nối các dữ liệu, cấp tài khoản định danh.
Để thí sinh đăng ký dự thi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và xét tuyển đại học, cao đẳng.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho các em.
Cũng như các cơ sở đào tạo.
Đồng thời giảm thiểu những sai sót.
Và tăng độ tin cậy trong quá trình xét tuyển.